Vụ tai nạn giao thông làm 98 người chết và 90 người khác bị thương.
Đây là số liệu thống kê về tình hình trật tự an toàn giao thông sau 4 ngày nghỉ lễ.
Từ ngày 29 tháng 4 đến mùng 2 tháng 5, được Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết chiều ngày mùng 2 tháng 5.
Các vụ tai nạn giao thông trên đều xảy ra trên tuyến đường bộ.
Kỳ nghỉ lễ năm nay, ghi nhận trên tuyến đường thủy và đường sắt không xảy ra tai nạn giao thông.
Đã có 2 vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trong 4 ngày nghỉ lễ.
làm chết 7 người, bị thương một người.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông, lập biên bản trên 23.800 trường hợp vi phạm.
Đường bộ 22.190 trường hợp, đường thủy 1.610 trường hợp.
Tước giấy phép lái xe 1.012 trường hợp, tạm giữ 3.696 phương tiện.